Tại cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa xảy ra tình trạng gần 60 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng công nghiệp trái phép.
Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai vừa có văn bản đề nghị Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Làm rõ các đơn vị cá nhân liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai khẳng định sau khi làm rõ cá nhân, đơn vị nào sai phạm thì phải kiểm điểm và xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó, báo Nhân dân phản ánh khu đất hơn 72 ha tại xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân mới đang ở giai đoạn chấp thuận chủ trương đầu tư.
Chưa có quyết định phê duyệt chính thức, nhưng đã có gần 60 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng trái phép.
Trên diện tích đất cây xanh rừng trồng gây bức xúc trong dư luận tại địa phương.
Đến thời điểm này, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo lập đoàn thanh tra về xây dựng tại khu vực.
Quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân. Về xử lý cán bộ liên quan, hiện mới chỉ có ông Mai Tấn Tài.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phước Tân bị điều chuyển về phòng kinh tế thành phố Biên Hòa, phải làm kiểm điểm trách nhiệm.